hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tạo không khí vui tươi phấn khởi cho người dân thủ đô. Các tuyến đường của thành phố được trang hoàng rực rỡ, nhiều hạng mục trang trí, mô hình, các tấm pano được dựng lên với nội dung hướng đến kỷ niệm 66 năm ngày giải phóng thủ đô, mùng 10 tháng 10 năm 1954, mùng 10 tháng 10 năm 2020, kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Quanh Hồ Gươm nhiều hạng mục trang trí, mô hình và các hình khối với nhiều thông tin lịch sử được dựng lên, thu hút sự quan tâm của người dân và du khách. Cờ đỏ sao vàng đỏ rực trên nhiều tuyến phố, tạo không khí vui tươi phấn khởi cho người dân.